Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp, vùng biển các tỉnh từ Khánh Hòa đến Cà Mau.
Bao gồm vùng biển đảo Phú Quý có mưa rông và gió giật mạnh cấp 6 đến cấp 8 khiến biển động, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của không khí lạnh, khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả quần đảo Hoàng Sa, tiếp tục có gió Đông Bắc mạnh cấp 6.
giật cấp 7, cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Thời tiết các khu vực trên cả nước ngày 16 tháng 1, phía Tây Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi, gió nhẹ, trời rét, độ ẩm từ 65 đến 96.
Nhiệt độ thấp nhất từ 14 đến 17 độ C, có nơi dưới 13 độ C, cao nhất từ 18 đến 21 độ C, riêng khu vực Tây Bắc có nơi từ 23 đến 25 độ C.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét, độ ẩm từ 60 đến 96%, nhiệt độ thấp nhất từ 14 đến 16 độ C.
Cao nhất từ 18 đến 20 độ C.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, có mưa, riêng phía Nam có nơi mưa vừa, gió Bắc đến Tây Bắc cấp 2, cấp 3, trời rét, độ ẩm từ 65 đến 99%, nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 19 độ C.